Tại Hà Nội trong sáng nay, Cục Khoa học Chiến lược và Lịch sử Công an tổ chức hội nghị sơ kết công tác công an 6 tháng đầu năm.
Và triển khai nhiệm vụ công tác trọng tâm những tháng cuối năm 2021.
Hội nghị được tổ chức theo hình thức trực tuyến.
Tại điểm cầu thành phố Hồ Chí Minh, Thiếu tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dự và phát biểu chỉ đạo.
6 tháng đầu năm, Cục Khoa học Chiến lược và Lịch sử Công an đã làm tốt vai trò cơ quan thường trực Hội đồng Lý luận Bộ Công an.
Tham mưu triển khai có hiệu quả các mục tiêu, yêu cầu công tác lý luận đề ra.
Chủ trì nghiên cứu nhiều đề tài khoa học có tính cấp thiết, coi trọng tổng kết thực tiễn.
Kết hợp nghiên cứu lý luận, góp phần cụ thể hóa quan điểm, chủ trương, đường lối của Đảng.
Chính sách pháp luật của nhà nước về an ninh trật tự và phục vụ thực tiễn công tác chiến đấu của lực lượng công an.
Công tác tạp chí xuất bản có những cải tiến mới, nội dung phong phú, cơ cấu chuyên mục hợp lý.
Đảm bảo tôn chỉ, mục đích và yêu cầu chính trị, pháp luật, đối ngoại, phục vụ hiệu quả công tác tuyên truyền.
Định hướng về chính trị của Bộ trong năm 2021 và những năm tiếp theo.
Phát biểu chỉ đạo công tác trọng tâm 6 tháng cuối năm, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đề nghị Cục Khoa học Chiến lược và Lịch sử Công an.
Tiếp tục quan tâm đẩy mạnh công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng.
Đối với từng lĩnh vực công tác cụ thể như nghiên cứu chiến lược, quản lý khoa học, lý luận.
Đồng chí Thứ trưởng đề nghị cần phải đổi mới, nâng cao chất lượng công tác nghiên cứu, đánh giá thông tin.
Kịp thời tham mưu Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo bộ đề xuất với Trung ương Đảng, Chính phủ.
Ban hành các chủ trương, biện pháp phù hợp để bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Đối với công tác bách khoa thư, đồng chí Thứ trưởng yêu cầu các ấn phẩm từ điển, bách khoa thư Công an Nhân dân.
Phải đi vào cuộc sống, gần gũi và thiết thực với công tác tại cơ sở, chủ động, khẩn trương phối hợp với các ban biên soạn.
Chuyên ngành đẩy nhanh tiến độ tái bản Bách khoa toàn thư Công an Nhân dân.
Chúng tôi sẽ được tiếp tục cập nhật thông tin về dịch bệnh COVID-19 cuối ngày.
Theo bản tin dịch COVID-19 vào tối ngày hôm nay.
Bộ Y tế cho biết tổng số ca được điều trị khỏi là 10.020 ca.
Trong đó 332 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày hôm nay, ngày 16 tháng 7.
Đến nay thì có 12 tỉnh thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp mắc mới.
Đó là Yên Bái, Quảng Trị, Tuyên Quang, Sơn La, Ninh Bình, Thái Nguyên, Điện Biên, Hải Dương, Phú Thọ, Quảng Ninh, Hòa Bình và Bắc Cạn.
Và tối ngày hôm nay thì đã có thêm 1.890 ca mắc COVID-19.
Riêng tại thành phố Hồ Chí Minh có tới là một.
Tổng số ca mắc COVID-19 trong ngày hôm nay tổng là 3.336 ca.
Thưa quý vị, tại hội nghị giao ban trực tuyến phòng chống dịch COVID-19 với 63 tỉnh thành phố diễn ra vào sáng ngày hôm nay.
Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long nhận định đợt dịch này sẽ kéo dài hơn các đợt trước, gây tác động trên diện rất rộng.
Ảnh hưởng rất nghiêm trọng đến đời sống và phát triển kinh tế xã hội, đặc biệt là ở phía Nam.
Theo Bộ trưởng Bộ Y tế.
Biến chủng Delta lây lan nhanh, tốc độ tấn công tăng gấp 2 đến 3 lần so với các đợt dịch trước.
Chu kỳ lây nhiễm hiện nay chỉ còn 2 ngày chứ không phải là 5 ngày như trước đây.
Vì vậy, Bộ trưởng đề nghị các địa phương đánh giá rà soát lại các kịch bản đã đưa ra.
Chuẩn bị cho tình hình dịch phức tạp hơn.
Trước bối cảnh tình hình dịch phức tạp này lan rộng, số ca mắc tăng rất nhanh.
Bộ Y tế đã có một số thay đổi cơ bản trong cách ly, như giảm thời gian cách ly tập trung xuống còn 14 ngày.
Thí điểm cách ly F1 tại nhà.
Ngoài ra thì Bộ Y tế cũng thay đổi chiến lược về xét nghiệm tại các vùng có nguy cơ cao.
Thực hiện test nhanh là chính.
Điều này giúp giảm thời gian, tối ưu hóa xét nghiệm, trả kết quả nhanh để nhanh chóng tách được F ra khỏi cộng đồng.
Liên quan đến công tác tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín, ông Nguyễn Thanh Long cho biết.
Hiện nay Việt Nam đã đàm phán thành công được khoảng 170 triệu liều vaccine phòng COVID-19 từ các nguồn khác nhau.
Vào chiều ngày hôm nay, thay mặt lãnh đạo Bộ Công an, Thiếu tướng Lê Quốc Hùng.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã tổ chức tiếp nhận 1 tỷ đồng ủng hộ.
Quỹ phòng chống dịch COVID-19 của Bộ Công an từ công ty Eurowindow.
Với mong muốn hỗ trợ phần nào trong công tác phòng chống dịch và chia sẻ động viên tinh thần cho đội ngũ cán bộ chiến sĩ công an.
Đang căng mình chống dịch nơi đầu chiến tuyến, công ty cổ phần Eurowindow đã gửi tặng 1 tỷ đồng.
Tới quỹ phòng chống dịch covid mười chín của.
Bộ Công an. Thay mặt lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng trân trọng cảm ơn tấm lòng của công ty Eurowindow.
Khẳng định đây là nghĩa cử đẹp, thể hiện tình cảm, trách nhiệm của doanh nghiệp đối với xã hội nói chung và lực lượng công an nhân dân nói riêng.
Món quà là sự động viên, góp phần cho lực lượng công an hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ được giao, đặc biệt trên tuyến đầu phòng chống dịch COVID-19.
Thưa quý vị, sau 7 ngày triển khai chỉ thị 16 của chính phủ, thành phố Hồ Chí Minh đã đạt được những tín hiệu tích cực.
Song dịch bệnh vẫn còn diễn biến phức tạp khi số ca dương tính đang tiếp tục tăng.
Trước tình trạng trên thì thành phố sẽ triển khai những giải pháp gì để quyết tâm dập dịch và kịch bản nào sẽ được diễn ra sau 7 ngày tới đây?
Ngay sau đây sẽ là ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân.
Chiều 16 tháng 7, Phó Bí thư Thường trực Thành ủy Tp Hcm Phan Văn Mãi đã chủ trì cuộc họp báo cáo sơ kết 7 ngày thực hiện cách ly xã hội trên địa bàn thành phố.
Theo tinh thần của chỉ thị 16 của chính phủ.
Theo đó, sau một tuần triển khai, thành phố đánh giá việc thực hiện chỉ thị đã đạt hiệu quả tốt, nhận được sự đồng thuận của người dân.
Trong quá trình triển khai thì các lực lượng tuyến đầu đã không ngại gian khổ, đóng góp cho thành quả phòng chống dịch.
Đồng thời, lực lượng trí thức, chuyên gia, báo chí đã đóng góp cho thành phố nhiều ý kiến hay để thành phố quyết tâm dập dịch trong 7 ngày tới đây.
Trong thời gian sắp tới thì ban chỉ đạo phòng chống dịch thành phố sẽ tập trung cái công tác giãn cách.
Chúng ta phải giãn cách, giãn cách và giãn cách triệt để nghiêm túc hơn nữa.
Thứ hai là sẽ tập trung cái hoạt động xét nghiệm tầm soát F0 để nhanh chóng tách F0 ra khỏi cộng đồng ở những cái vùng có nguy cơ.
Thứ ba là sẽ tập trung cho cái việc cách ly, thu dung điều trị F0, đặc biệt là chuẩn bị tất cả các nguồn lực tập trung cao hơn nữa cho cái việc điều trị.
Để làm sao giảm cái tỷ lệ tử vong đối với các bệnh nhân.
Kế đến là chúng tôi sẽ triển khai cái kế hoạch tiêm vaccine, nhanh chóng triển khai tiêm vaccine một cách an toàn.
Với các cái đối tượng như nghị quyết 21 đã đề ra, trong đó thì có tập trung cho các cái đối tượng mà nguy cơ cao.
Thường xuyên tiếp xúc trực tiếp, di chuyển nhiều, các đối tượng là người lớn tuổi có bệnh nền.
Công tác chống dịch.
Là việc làm khó khăn phức tạp, thành phố chưa khẳng định được lúc nào dịch được kiểm soát.
Do đó người dân cần chuẩn bị tâm lý sẵn sàng, đặc biệt phải chấp hành nghiêm chỉ thị 16 để triển khai các biện pháp đạt hiệu quả cao nhất.
Thành phố cũng kêu gọi người dân đồng tình với chính quyền thành phố trong cuộc chiến với đại dịch này.
Với số liệu hiện có thì đến giờ này chúng ta chưa xác định được cái đỉnh dịch.
Cho nên là chúng ta cũng phải lường đến một cái khả năng là chúng ta có thể.
Tiếp tục thực hiện chỉ thị 16 thêm một khoảng thời gian nữa.
Ca mắc trong cộng đồng phải giảm xuống, khu vực nguy cơ cao được thu hẹp lại.
Tình huống thứ hai là cái tỷ lệ mắc nó tăng dần.
Tình huống thứ ba đó là tăng đột biến và không kiểm soát được cái sự lây lan.
Thì đó là cái cách mà chúng tôi tiếp cận về ba tình huống.
Thì chúng tôi đã xây dựng các kế.
Hoạch, chuẩn bị các kế hoạch cho cả ba tình huống này.
Hiện tại, lực lượng y tế đảm đương nhiệm vụ kéo dài.
Sắp tới, ca dương tính còn nhiều và chuyển nặng, đặt nhiệm vụ của đội ngũ y bác sĩ nặng nề hơn.
Do đó, việc điều trị các ca f sẽ được tính toán làm sao giảm tỷ lệ tử vong xuống mức thấp nhất.
Thành phố sẽ tổ chức việc điều trị theo tháp 4 tầng, tập trung các trường hợp có triệu chứng nền.
Bệnh nhân nặng, trường hợp còn lại thì chăm sóc tại các cơ sở thu dung hoặc chăm sóc tại nhà.
Phương án hai là nếu quá tải thì thành phố sẽ đề nghị lực lượng của Bộ Y tế và các địa phương hỗ trợ.
Còn tại thành phố Đà Nẵng, bắt đầu từ 0 giờ ngày 17 tháng 7, Đà Nẵng sẽ áp dụng phong tỏa theo chỉ thị 16.
Đối với bốn phường gồm Hòa Khánh Bắc, quận Liên Chiểu, phường Thạc Gián, phường An Khê, quận Thanh Khê và phường Hòa An, quận Cẩm Lệ.
Và ngay trong chiều và tối nay, công tác khoanh vùng xét nghiệm diện rộng đang được tiến hành khẩn trương.
Lực lượng công an cơ sở được huy động tối đa.
Để đảm bảo an ninh trật tự bên trong và ngoài khu vực dân cư tại bốn phường nêu trên.
Và ngay sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên.
Thông tin từ ban chỉ đạo phòng chống dịch Covid 19.
Trong ngày hôm nay, Đà Nẵng ghi nhận 41 ca mắc mới.
Các ca mắc này đều liên quan đến ca khởi phát từ công ty Việt Hoa nằm trong khu công nghiệp Đà Nẵng và tại chợ Hòa An, quận Cẩm Lệ.
Số lượng ca lây nhiễm trong cộng đồng liên tục gia tăng.
Chính quyền thành phố quyết định áp dụng phong tỏa cứng theo chỉ thị 16.
Tại bốn phường Hòa Khánh Bắc, quận Liên Chiểu, phường Thạc Gián, An Khê, quận Thanh Khê.
Và phường Hòa An, quận Cẩm Lệ để kịp thời khoanh vùng dịch tễ.
Hiện nay, việc lấy mẫu xét nghiệm cho toàn bộ người dân trong khu dân cư đều được tiến hành một cách nhanh chóng.
Người dân cảm thấy yên tâm hơn khi được xét nghiệm trên diện rộng.
Cái dịch bệnh hiện nay nó đang rất là căng thẳng.
Cho nên phần về phần người dân như chú hoặc là những người dân ở trong khu vực này thì cũng luôn luôn ủng hộ.
Các cái chỉ thị, các cái quy tắc trong cách ly để cùng chung tay với chính quyền là dập dịch trong thời gian ngắn nhất.
Trong chiều nay, tất cả bốn phường này đều được phun xịt khử khuẩn trên diện rộng để tầm soát nguy cơ, làm sạch môi trường.
Ngoài ra, để đảm bảo an ninh trật tự bên trong và ngoài khu vực phong tỏa.
Tránh tình trạng lây nhiễm chéo trong khu cách ly dân cư đã từng xảy ra trước đó.
Lực lượng cảnh sát khu vực cũng được tăng cường quân số tuần tra kiểm soát, hỗ trợ xét nghiệm trong đêm và đáp ứng nhu cầu của người dân.
Toàn bộ cán bộ chiến sĩ cảnh sát khu vực rà soát nhân hộ khẩu, rà soát ở các kiệt hẻm đến từng hộ, từng nhà để mà lập phương án lên danh sách.
Cho nhân dân ở trong khu vực cách ly là được xét nghiệm và là lên phương án phong tỏa từng các kiệt hẻm để thực hiện theo chỉ thị 16.
Huy động toàn bộ.
Các hội đoàn thể phục vụ cho công tác phong tỏa, đảm bảo việc cung cấp các nhu yếu phẩm cho bà con nhân dân trong vùng cách ly.
Và đặc biệt là cái an ninh trật tự là công an phường trực chiến 100 trong quân số tuần tra kiểm soát và hướng dẫn bà con nhân dân.
Chấp hành tốt các quy định phòng chống dịch.
Trên cơ sở đánh giá mức độ nguy cơ, ban chỉ đạo phòng chống dịch thành phố Đà Nẵng sẽ quyết định thiết lập mới.
Hoặc mở rộng phạm vi vùng cách ly y tế.
Các khu vực có nguy cơ cao để kịp thời triển khai các biện pháp phòng chống dịch với mục tiêu cao nhất là không để dịch bùng phát lây lan.
Thưa quý vị, những ngày này cả nước hướng về tâm dịch thành phố Hồ Chí Minh, từ miền Bắc tới miền Trung.
Từ đồng bằng cho tới miền núi, ai có gì góp nấy, con cá mớ rau, tất cả đều đáng trân quý.
Và trong chiến dịch sẻ chia yêu thương đó, những người chiến sĩ công an nhân dân ở khắp vùng miền Tổ quốc.
Cũng tích cực tham gia bằng nhiều hình thức khác nhau.
Và trong mục Mệnh lệnh trái tim ngày hôm nay, chúng tôi xin được chia sẻ về tấm lòng của những người chiến sĩ công an.
Và bà con nhân dân huyện Gio Linh, tỉnh Quảng Trị.

sài gòn ơi có chúng tôi bên các bạn

Lãnh đạo Bộ Công an khen thưởng Công an thành phố Hồ Chí Minh đã bắt giữ thành công đối tượng hình sự nguy.

cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại
Nguyễn Kim An sinh năm 1995, thường trú tại huyện Tánh Linh của tỉnh Bình Thuận.
Là đối tượng có quyết định thi hành án tử hình về hai tội danh giết người và cướp tài sản.
Lợi dụng sơ hở của cán bộ quản giáo, An đã trốn khỏi nơi giam giữ vào ngày 13 tháng 7 năm 2021.
Và đến 1 giờ sáng nay ngày 16 tháng 7 thì bị bắt.
Hiện Nguyễn Kim An đang tạm giam tại nhà giam Chí Hòa.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng biểu dương kết quả truy bắt đối tượng tử tù nguy hiểm.
Đồng thời chỉ đạo công an thành phố có biện pháp, kế hoạch đảm bảo cách ly an toàn.
Đối với cán bộ chiến sĩ thực hiện nhiệm vụ và đảm bảo an toàn cho những phạm nhân khác đang được giam giữ trong trại.
Còn tại Kiên Giang, sau hơn 2 ngày sát hại một phụ nữ tại phòng trọ để cướp tài sản do thua độ bóng đá.
Nghi phạm Nguyễn Văn G sinh năm 1996, trú tại xã Vĩnh Thạnh, huyện Rồng Riềng.
Đã buộc phải ra trình diện trong lúc bị lực lượng cảnh sát khép kín.
Vòng vây nơi G lẩn trốn.
Vào tối ngày 13 tháng 7, người dân đã phát hiện chị Nguyễn Thị Dung sinh năm 1977.
Chú tại huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang nằm chết ở phòng trọ số 2 tại một nhà trọ trên địa bàn phường An Hòa.
Thành phố Rạch Giá. Qua các biện pháp nghiệp vụ và phát động phong trào toàn dân tham gia tố giác tội phạm.
Đến ngày 15 tháng 7, lực lượng trinh sát hình sự đã phát hiện được nơi ẩn nấp của đối tượng.
Tại một trại gà ở tổ 19 ấp Tân Hưng, xã Mỹ Lâm, huyện Hòn Đất, tỉnh Kiên Giang.
Nên phối hợp với công an huyện Hòn Đất và lực lượng cảnh sát cơ động tiến hành vây bắt.
Tuy nhiên, do cảnh giác từ trước nên G đã bỏ lại tài sản vừa cướp được rồi nhanh chân tẩu thoát xuống cánh đồng ruộng.
Gần một ngày ngâm mình trong nước, biết không thoát khỏi vòng vây của công an.
Nên dạng sáng ngày 16 tháng 7, G đã ra nhận tội.
Tại cơ quan công an, đối tượng đã thừa nhận hành vi sát hại nạn nhân để lấy đi nhiều nữ trang bằng vàng.
Tiền và điện thoại trị giá trên 100 triệu đồng rồi tẩu thoát.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vĩnh Long phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Vĩnh Long.
Đang khẩn trương điều tra làm rõ vụ một thanh niên bị đâm gây thương tích nặng.
Xảy ra vào khoảng hơn 1 giờ ngày 14 tháng 7 tại trước cổng sân vận động thuộc phường 2 thành phố Vĩnh Long.
Ngay sau khi nhận được tin báo, Nguyễn Hữu Tài sinh năm 2001.
Chú tại phường Trường An, thành phố Vĩnh Long bị một thanh niên khác dùng dao đâm gây thương tích nặng.
Công an thành phố Vĩnh Long đã nhanh chóng xác định đối tượng gây án là Nguyễn Thế Phú.
sinh năm 2005, trú tại phường 5 thành phố Vĩnh Long.
Bước đầu Phú cho biết do có mâu thuẫn với Ngô Trọng Nghĩa sinh năm 2003, trú tại phường 1 thành phố Vĩnh Long.
Nên hai người đã hẹn đánh nhau.
Sau khi đánh nhau, Nghĩa lên xe bỏ chạy, về đến đoạn trước cổng sân vận động thì xe đã bị hết xăng.
Nên điện thoại cho Tài và người bạn khác đến hỗ trợ.
Cùng lúc này, Phú cũng đi đến và dùng dao chuẩn bị sẵn trong người đâm vào vùng hông trái của Tài.
Sau đó Phú đã bỏ về và vứt con dao gây án.